Thưa quý vị, ngày 27 tháng 4, một nguồn tin cho hay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Được biết nạn nhân là chị BN 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Trước đó, ngày 16 tháng 4, gia đình chị N đăng tải thông tin tìm kiếm người phụ nữ này trên các hội nhóm mạng xã hội.
Sau đó người nhà đến cơ quan công an trình báo chị N mất tích sau khi đưa con đi học tại một trường học ở thành phố Biên Hòa.
Tiếp nhận trình báo, cơ quan công an vào cuộc xác minh thông tin liên quan đến tìm kiếm manh mối.
Qua điều tra xác định, nạn nhân mất tích có liên quan đến một bác sĩ đang làm việc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai nên đã triệu tập đối tượng lên làm việc.
Bước đầu, nghi can khai sát hại chị N do mâu thuẫn tình cảm, sau khi ra tay đã phân xác nạn nhân ở nhiều nơi để phi tang.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cô gái bị phân thành nhiều mảnh ở sông Hồng.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được, Công an thành phố Hà Nội đang điều tra nguyên nhân, xác định danh tính và tìm nhân thân của nạn nhân xấu số.
Ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ người dân phát hiện một người phụ nữ bị phân ra nhiều mảnh nổi trên sông Hồng.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khoảng 15 giờ ngày 13 tháng 10, người dân địa phương phát hiện một người phụ nữ nổi trên sông Hồng.
Đặc biệt, nạn nhân bị phân thành 4 mảnh.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng địa phương đã tới phong tỏa hiện trường để điều tra.
Đồng thời đưa nạn nhân lên bờ để xác định nhân thân.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là nữ giới khoảng 30 tuổi, phần thân được quấn trong chăn.
Xếp đá đè lên trên rồi đổ xi măng lên bề mặt.
Những dấu hiệu tại hiện trường cho thấy đây là một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Đặc điểm nạn nhân, nữ giới, cao 1m56.
Tóc dài đen 35 cm, môi xăm hồng, lông mày xăm màu nâu, răng đều và trắng.
Móng tay sơn màu trắng, móng chân sơn màu xanh, mặt ngoài cẳng chân bên phải.
Phía dưới xăm hình hoa sen màu xanh đen.
Hiện vụ phát hiện cô gái bị phân thành nhiều mảnh trên sông Hồng.
Đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất liên quan tới vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ tứ chi bị cháy xém trong vali ở Bình Dương.
Gây rúng động thời gian qua.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Qua điều tra, tại hiện trường, công an đã thu giữ được 8 dấu vết hình vân.
Tuy nhiên, khi đối chiếu với hệ thống tàng thư, hệ thống dữ liệu của công an các cấp.
Các đơn vị, nhưng vẫn chưa xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an 62 tỉnh thành phố áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ án này.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có thêm thông tin về vụ án.
Để vụ án sớm được điều tra làm rõ, Công an tỉnh Bình Dương đã có văn bản kêu gọi.
Các cơ quan tổ chức, doanh nghiệp, toàn thể cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Biết các thông tin có liên quan tới vụ án, cung cấp cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Để xác minh làm rõ.
Sau gần 3 tháng, Công an tỉnh Bình Dương nhận được hơn 200 tin báo của người dân.
Có thân nhân mất liên lạc, trong đó có cả người nước ngoài.
Tuy nhiên, qua rà soát, tất cả các trường hợp báo mất liên lạc đều còn sống.
Hoặc không trùng khớp với ADN của nạn nhân.
Hiện nay, cơ quan chức năng vẫn đang truy tìm lai lịch của nạn nhân.
Trước đó, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 6.
Tháng đầu năm 2023 do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương tổ chức.
Đại tá Ngô Xuân Phú, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã thông tin về vụ án mạng.
Phân xác gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo Đại tá Ngô Xuân Phú, Công an tỉnh Bình Dương xác định đây là một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án mất nhân tính khiến dư luận bức xúc.
Chính vì vậy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã triệu tập chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Xác minh theo phương châm đi từ ngõ gõ từng nhà, ra từng người để xác định nạn nhân.
Trong vụ án có cư trú tại địa phương hay không.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương nói, tuy nhiên đến nay chưa có thông tin về vụ án.
Như đã đưa tin vào ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương nhận được tin báo về việc phát hiện một tứ chi người.
Gồm hai tay và hai chân đựng trong một túi ni lông màu đen, bên ngoài là túi du lịch màu đỏ.
Tại khu tái định cư bỏ hoang ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên.
Phần tứ chi này đã bị đốt. Công an tỉnh Bình Dương xác định đây là của một người nam trưởng thành.
Cao từ 1m68 đến 1m70, không xác định được quốc tịch.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan tới vụ việc phát hiện cặp chân tay trong chiếc vali cháy xém ở Bình Dương.
Vào chiều ngày 30 tháng 5, tại hiện trường, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Bình Dương.
Đã chỉ đạo nghiệp vụ cho các điều tra viên, lực lượng trinh sát, hướng dẫn, tiếp cận trong quá trình điều tra phá án.
Tính từ khi phát hiện đôi chân tay cháy xém tại bãi đất trống trên địa bàn khu đất ở Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đến nay đã 7 ngày, cơ quan chức năng vẫn chưa nắm rõ lai lịch của nạn nhân và hung thủ.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Bình Dương phát hiện tứ chi của một nạn nhân.
Và thu giữ một vali du lịch màu đỏ đựng tứ chi.
Kết quả điều tra đến nay xác định nạn nhân là nam giới đã trưởng thành.
Có chiều cao khoảng 1m68 đến 1m70, tử vong từ 8 đến 14 ngày trong khoảng ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Đến khi phát hiện.
Một điểm đáng lưu ý, nạn nhân được xác định là nam giới.
Nhưng bên trong chiếc túi đựng tứ chi này lại có thêm một bộ móng tay giả.
Công an nhận định rất có thể nạn nhân thuộc cộng đồng LGBT, người đồng tính.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương cho biết, với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Hiện có hơn 100 cán bộ chiến sĩ tham gia công tác điều tra truy tìm lai lịch của nạn nhân và thủ phạm.
Công an tỉnh Bình Dương cũng đã thông báo đến toàn bộ cơ quan, tổ chức, công ty, doanh nghiệp.
Và nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh nếu phát hiện các thông tin sau.
Thì nhanh chóng cung cấp cho cơ quan công an như người thân, bạn bè đi đâu không rõ.
Không liên lạc được hoặc có các đặc điểm giống các phần nạn nhân được thu giữ nêu trên.
Các địa điểm kinh doanh, mua bán, phòng trọ, nhà riêng, nhà cho thuê, cơ sở cho thuê trọ.
Nhà nghỉ, khách sạn đóng cửa, có những biểu hiện bất thường hoặc bốc mùi hôi thối.
Đối tượng có liên quan tới vụ án.
Công an tỉnh Bình Dương cam kết những thông tin cá nhân trình báo có giá trị.
Giúp công an làm rõ nhân thân, lai lịch tử thi.
Làm rõ đối tượng gây án sẽ được bảo vệ bí mật và đề xuất cơ quan có thẩm quyền khen thưởng xứng đáng.
Khi phát hiện các thông tin nêu trên, người dân cần cung cấp ngay cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Bình Dương.
Địa chỉ ở 615 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo số điện thoại trực ban 02743 824 087 hoặc liên hệ trực tiếp điều tra viên Hồ Long An.
theo số điện thoại chín trăm sáu mươi bốn một trăm bảy mươi tám hai trăm ba mươi chín
được biết trong cuộc chiến đấu
Trong quá trình điều tra vụ án, công an đã nhận được nhiều tin báo của người dân.
Chủ yếu là tin báo mất tích nhưng chưa có thông tin nào chính xác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Vẫn đang phối hợp với lực lượng liên quan để mở rộng tìm kiếm các phần còn lại của nạn nhân.
Xác định danh tính nạn nhân để khám phá vụ án.
Sau 5 ngày phát hiện phần nạn nhân từ ngày 24 tháng 5.
Mặc dù tứ chi của người đàn ông đã được chuyển đi nơi khác.
Nhưng khu vực hiện trường vẫn bốc mùi hôi thối.
Nguyên nhân vì khu dân cư này có nhiều vị trí đổ rác bậy.
Có tuyến đường trong khu dân cư chất đống rác hai bên.
Người đi qua lại phải lấy tay che mũi vì mùi hôi.
Ông Kiệt, một người dân địa phương cho biết.
Trước khi xảy ra vụ án, khu dân cư này cũng thường xuyên xảy ra tình trạng bị đổ rác.
Đốt rác bậy, nhưng hiếm khi thấy có cơ quan chức năng nào xử lý.
Ông Kiệt nói, có hôm người ta còn chở cả xe ba gác vào đổ bậy rác.
Tôi bắt được, không cho họ đổ.
Theo người dân, khu dân cư nói trên là khu tái định cư.
Nên còn ít người ở, có những miếng đất trống lớn.
Người dân được thông báo sẽ làm công viên, công trình công cộng.
Nhưng suốt nhiều năm không thấy tiến triển gì.
Vì vậy, các khu đất trống nói trên trở thành nơi lý tưởng để người ta đổ rác.
Một người dân địa phương thuật lại.
Trước đêm phát hiện phần tứ chi của nạn nhân.
Ở vị trí hiện trường, chúng tôi cũng thấy có người đốt cái gì đó.
Nhưng cũng chỉ nghĩ là họ đốt rác như mọi khi.
Không ngờ sau này phát hiện vali bên trong có đôi chân và đôi tay của con người.
Ông Ca cũng cho hay, thấy đốt cứ tưởng là đốt rác.
Chứ đâu nghĩ là đốt phi tang, họ đốt nhiều lắm.
Trước đây người dân mang rác đến đây đổ dữ lắm.
Nhưng sau khi phát hiện vụ việc thì người dân cũng không dám đến đây đổ rác nữa.
Trước đó, ngay sau khi phát hiện vụ việc.
Người dân trong khu vực cũng phối hợp cùng lực lượng chức năng đi tìm phần còn lại của nạn nhân.
Công an đã phải cắt từng bao rác để tìm kiếm nhưng không có kết quả.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực phát hiện một phần nạn nhân chỉ cách nhà người dân chưa đầy 100 mét.
Quanh khu vực này có nhiều camera an ninh.
Tuy nhiên, ở giữa bãi đất trống khoảng 10.000 m hai.
Người dân đổ đầy rác và đốt rác thường xuyên, bốc mùi hôi thối.
Cỏ cây mọc um tùm, người dân tận dụng để chăn thả bò.
Theo người dân thì đây là khu tái định cư của nhà nước.
Nhưng chưa có nhiều người dân đến ở, gần đó có đồng ruộng vẫn đang được người dân canh tác.
Được biết, cơ quan điều tra đã thu thập camera an ninh của khu dân cư.
Và của người dân xung quanh để lấy chứng cứ làm rõ vụ án.
Cũng theo lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, trong quá trình điều tra.
Công an đã phát thông báo đến ban quản lý các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp, công an cấp xã, công an đồn khu công nghiệp.
Đề nghị triển khai rà soát, xác định trường hợp người lao động không đến làm.
Không liên lạc được, không rõ lý do nghỉ việc, nắm thông tin trong công nhân.
Tuy nhiên những ngày qua không ghi nhận trường hợp nào như vậy.
Từ những thông tin trên có thể suy đoán nạn nhân không phải là người sống trên địa bàn.
Hiện trường nơi phát hiện vụ việc cũng không phải là nơi hung thủ gây án.
Nhiều khả năng kẻ gây án ở ngoài tỉnh Bình Dương, sau khi phân chia nạn nhân thành từng mảnh.
Thì sẽ đem đi phi tang ở nhiều địa điểm khác nhau.
Theo dõi sự việc, Thượng tá Trịnh Kim Vân, nguyên điều tra viên cấp cao của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Nhận định đây là một vụ án phức tạp, hung thủ gây án một cách man rợ, tinh vi.
Cụ thể trong bài viết, cựu điều tra viên đã chỉ ra mấu chốt để bóc gỡ vụ án.
Hai chân người cháy xém được đăng tải trên báo điện tử Dân Trí ngày 31 tháng 5.
Với kinh nghiệm từng trực tiếp thụ lý điều tra một số vụ án mà nạn nhân bị chia nhỏ để phi tang.
Ông Vân cho rằng mấu chốt bóc gỡ vụ án chính là việc xác định danh tính, nhân thân của nạn nhân.
Theo cựu điều tra viên, từng yếu tố trong nhân thân nạn nhân đều ảnh hưởng trực tiếp đến hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Ông Vân lấy ví dụ, nếu nạn nhân là nữ, những giả thuyết có thể đặt ra là nạn nhân bị sát hại vì tình cảm.
Bị cướp tài sản.
Nạn nhân là gái bán hoa bị sát hại.
Trong khi đó, với trường hợp nạn nhân là nam giới, những trường hợp có khả năng cao sẽ xảy ra là bị sát hại vì tiền, mâu thuẫn xã hội.
Đặc biệt, việc xác định được danh tính sẽ giúp cơ quan điều tra truy vết được các mối quan hệ xung quanh nạn nhân.
Từ đó khoanh vùng được nghi can, nghi phạm.
Trong vụ án trên, ông Vân nhận định sẽ là không dễ dàng để đội ngũ pháp y, lực lượng kỹ thuật hình sự.
Có thể xác định được danh tính của nạn nhân bởi nạn nhân đã bị chia nhỏ, bị tiêu hủy.
Đồng thời chịu các tác động khách quan khác như là dòi bọ, thời tiết.
Thượng tá Trịnh Kim Vân chia sẻ, bên cạnh việc phát thông báo truy tìm danh tính.
Cơ quan điều tra có thể xác định danh tính của nạn nhân qua dấu vân tay, mẫu ADN.
Lúc này công tác vận động quần chúng là rất quan trọng.
Từ những dữ liệu này, với kinh nghiệm công tác, cựu điều tra viên cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ rà soát lại toàn bộ dữ liệu camera giám sát xung quanh khu vực tìm thấy nạn nhân.
Với mục tiêu xác định được kẻ nghi vấn mang chiếc vali chứa các phần nạn nhân đến bãi đất trống.
Song song, cơ quan chức năng sẽ kiểm tra những thông báo mất tích, tìm người trong khoảng thời gian mà nạn nhân được nhận định là bị sát hại.
Ngoài những hoạt động điều tra trên, Thượng tá Trịnh Kim Vân cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ còn thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ khác để bóc gỡ vụ án.
Hành vi tàn độc của hung thủ trong vụ án này là không thể chấp nhận được.
Dù động cơ, nguyên nhân là gì thì cũng là tội ác ghê rợn.
Kẻ đoạt mạng người sẽ phải trả giá, nhận mức án cao nhất.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ nhanh chóng tìm ra thủ phạm.
Nói thay nỗi oan khuất của người bị hại, trả lại lẽ công bằng cho xã hội.